Thời gian qua, một số người dân Việt Nam nói chung và Nghệ An nói riêng đang tìm mọi cách để di cư bất hợp pháp.
Đặc biệt là vượt biên bằng đường biển nhằm tìm kiếm cho mình một cơ hội được định cư tại Úc.
Với chính sách quản lý biên giới chặt chẽ của chính phủ Úc và những nguy hiểm thì luôn rình rập trong quá trình vượt biên.
Làm cho việc di cư bất hợp pháp sang Úc trở thành một canh bạc lớn được đánh đổi cả mạng sống.
Mà có lẽ là những người chơi thì không bao giờ thắng cuộc.
Đại diện đến từ chính phủ Úc gửi thông điệp hết sức rõ ràng đến với người dân.
Là nếu sang Úc trái phép bằng tàu thuyền, bạn sẽ buộc phải quay trở lại nơi xuất phát.
Những người tìm cách sang Úc trái phép bằng tàu thuyền không bao giờ được sinh sống và làm việc tại Úc.
Nếu các bạn có ý định di cư đến các nước khác vì mục đích học tập, làm việc hoặc kết hôn.
Hãy tìm hiểu các thông tin từ các nguồn tin đáng tin cậy.
Như truy cập trang mạng của đại sứ quán của các nước.
Tìm hiểu thông tin từ các cơ quan chính quyền địa phương.
Hoặc các tổ chức lớn như Tổ chức Di cư Thế giới.
Kể từ tháng 9 năm 2013, chính phủ Úc đã thực hiện chiến dịch bảo vệ biên giới cứng rắn nhất với thông điệp.
Nếu bạn lên thuyền mà không có thị thực visa, bạn sẽ không bao giờ đặt chân được lên đất nước Úc.
Các tàu thuyền đưa người nhập cư trái phép khi đi vào tới lãnh hải Úc đều bị bắt giữ.
Và sẽ được chính phủ Úc trao trả lại.
Cho chính phủ các nước nơi họ xuất phát.
Nghệ An là một trong những tỉnh có mật độ di cư cao nhất trong cả nước.
Đặc biệt là di cư lao động.
Nhưng để di cư theo cách thức an toàn, hợp pháp và mang lại lợi ích tốt nhất.
Thì người dân Nghệ An cũng như các tỉnh xuất cư khác.
Cần phải được trang bị kiến thức, tiếp cận được các thông tin tin cậy.
Và có kỹ năng sống.
Đấy là lý do IOM đã và đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan đối tác, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ.

Truyền thông cho người dân có một quyết định đúng đắn, an toàn và hiệu quả.
Một cái thông điệp rất là của IOM và Bộ đội Biên phòng muốn rằng là các em.
Khi bước vào lựa chọn những cái nghề nghiệp của mình.
Đi lao động hoặc là làm việc ở các cái vùng miền khác.
Thì các em phải tìm hiểu thật kỹ các cái thông tin ở trên các cái website.
Cũng như là các cái địa chỉ của các cơ quan chính thống của nhà nước.
Để các ông biết được những cái thông tin về việc làm.
Để các em không bị những các đối tượng khác.
Lừa gạt mà dẫn đến các em sẽ bị thiệt hại rất là lớn.
Cho bản thân, cho gia đình và cho xã hội.
Với những biện pháp cứng rắn từ chính phủ Úc và pháp luật Việt Nam hiện hành.
Người di cư trái phép sang Úc sẽ không được nhập cư dưới bất cứ một hình thức nào.
Vì vậy, trang bị cho người dân những kiến thức cần thiết.
Để không bị rơi vào bẫy của những kẻ cò mồi, môi giới.
Đưa người di cư nhập cảnh trái phép ra nước ngoài.
Để không thiệt hại cho bản thân và gia đình.